Nghiêm khắc nhắc nhở 14 địa phương có số vụ tai nạn giao thông và có số người chết tăng cao, yêu cầu lãnh đạo các địa phương này cần sâu sát hơn trong giai đoạn tiếp theo.
Về nhiệm vụ 6 tháng cuối năm, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ yêu cầu các bộ ngành, các địa phương triển khai các nhiệm vụ cụ thể, quyết tâm phấn đấu kéo giảm cả 3 tiêu chí về tai nạn giao thông so với năm 2019. Là tăng cường công tác nắm tình hình, xây dựng, triển khai các phương án kế hoạch tổ chức tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông, tập trung vào các hành vi vi phạm quy định về nồng độ cồn, ma túy, lái xe chạy quá tốc độ, vượt đèn đỏ, đi sai phần đường, làn đường, người đi mô tô xe máy vi phạm quy định bắt buộc đội mũ bảo hiểm, kiên quyết trấn áp trừng trị những đối tượng manh động, chống người thi hành công vụ, tội phạm trên các cái tuyến đường.